Tục dồn xuống mạnh hơn, vì thế mưa rào và dông sẽ mở rộng hơn xuống các khu vực khác của Bắc Bộ. Theo nhận định của các chuyên gia, thì đợt không khí lạnh tăng cường lần này sẽ giúp cho thời tiết các tỉnh thành miền Bắc chuyển mát.
Với mức nhiệt phổ biến chỉ khoảng từ 28 đến 30 độ.
Tuy nhiên, không khí lạnh đầu mùa xuống khi miền Bắc đang có nền nhiệt cao sẵn như hiện nay sẽ gây ra sự tranh chấp giữa khí nóng và khí lạnh.
Nên khả năng cao sẽ xuất hiện các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy và gió giật mạnh.
Thời tiết tại các tỉnh thành miền Trung vẫn khá ổn định, toàn vùng đều chỉ có mưa một vài nơi, ban ngày trời nắng giáo.
Thậm chí cường độ nắng còn có xu hướng gia tăng so với ngày hôm qua, nên nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay.
Các tỉnh miền Trung sẽ tăng thêm từ 1 đến 2 độ, giao động ở ngưỡng cao từ 33 đến 35 độ.
Tuy nhiên trong đêm nay, thời tiết các tỉnh miền Trung được dự báo cũng có những chuyển biến với mưa rào và dông xuất hiện ở mức rải rác.
Nắng giáo cũng là thời tiết sẽ duy trì trong ngày hôm nay tại các tỉnh Nam Bộ cũng như là Tây Nguyên.
Lúc này trên cả hai khu vực vẫn duy trì được trạng thái mát mẻ, nhất là khu vực Tây Nguyên.
Bởi nhiệt độ hầu khắp các nơi đều không vượt quá ngưỡng 23 độ.
Tuy nhiên, nền nhiệt trong ngày hôm nay ở các tỉnh thành phía Nam sẽ tăng tương đối nhanh.
Đến trưa và đầu giờ chiều, hầu hết các nơi thuộc khu vực này sẽ có mức nhiệt khoảng từ 30 đến 32 độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ, nhiệt độ là từ 31 đến 33 độ, thậm chí có nơi cao hơn.
Đáng lưu ý là về chiều tối, một số nơi ở miền Tây Nam Bộ có thể có mưa rông dù lượng không lớn.
Nhưng trong cơn rông vẫn có thể kèm theo rông sét và gió giật mạnh.
Trong ngày hôm nay, ở khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm huyện đảo Hoàng Sa, sẽ tiếp tục phổ biến ít mưa.
Ngày có nắng và tầm nhìn thoáng nên các hoạt động hàng hải của bà con ngư dân vẫn có thể diễn ra thuận lợi.
Tuy nhiên trong đêm nay và ngày mai, không khí lạnh tràn xuống, nó sẽ gây mưa rào và rông cho các vùng biển phía Bắc Biển Đông.
Đồng thời cũng khiến gió đông bắc trên các vùng biển mạnh dần lên ở mức cấp 5, sau tăng dần lên mức cấp 6.
Thời tiết sẽ trở nên bất lợi cho các hoạt động của tàu thuyền.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.